Ngành nghề nông thôn, làng nghề là một nét bản sắc riêng và đóng vai trò quan trọng trong nền kinh tế của nước ta.
Việc phát triển và bảo tồn nghề truyền thống nông thôn không chỉ góp phần phát triển kinh tế xã hội.
Mà còn phát huy đậm đà bản sắc văn hóa dân tộc.
Năm 2018, Nghị định 52 ra đời đã góp phần phát triển các ngành nghề làng nghề nông thôn.
Đến năm 2020, tổng số các cơ sở tham gia sản xuất kinh doanh ngành nghề nông thôn là trên 817.000 cơ sở.
Tăng 119.000 cơ sở so với thời điểm trước khi có nghị định.
Hình thức tổ chức sản xuất đã có xu hướng chuyển mạnh sang mô hình tổ chức liên kết sản xuất.
Nên số lượng các doanh nghiệp, hợp tác xã, tổ hợp tác tăng mạnh.
Đến nay đã có trên 2,3 triệu lao động đang hoạt động trong lĩnh vực ngành nghề nông thôn.
Thu nhập bình quân của lao động đạt 4 đến 5 triệu đồng một người một tháng, cao gấp hơn 2 lần lao động thuần nông.
Có thể nói việc phát triển ngành nghề làng nghề nông thôn đã góp phần tạo nhiều công ăn việc làm.
Và nâng cao đời sống thu nhập của người dân khu vực nông thôn.
Cái bảo tồn để phát triển các cái ngành nghề nông thôn là một trong những cái vấn đề rất là quan trọng.
Bởi vì cái ngành nghề nông thôn thì nó có hai cái nhiệm vụ kép.
Cái nhiệm vụ thứ nhất là làm thế nào để tạo nên sự thịnh vượng trong các cái vùng nông thôn mà có các làng nghề.
Thứ hai là để bảo tồn và gìn giữ cái bản sắc văn hóa dân tộc.
Cái nghị định này mới bắt đầu trong 2 năm qua thôi.
Nhưng đã thu được rất nhiều các kết quả.
Hiện nay thì theo cái thống kê của các địa phương đưa lên.
Thì cái doanh thu mỗi năm trung bình của ngành nghề nông thôn là vào khoảng 236.000 tỷ đồng.
Và cái tốc độ tăng thì trung bình nó vào khoảng 10 đến 11% một năm.
Và ngay cả trong cái trường hợp như Covid như năm nay thì cái phát triển vẫn tiếp tục phát triển.
Dù vậy nhưng sự phát triển của ngành nghề làng nghề thời gian qua còn nhiều hạn chế.
Bởi hình thức tổ chức sản xuất trong các làng nghề chủ yếu vẫn là sản xuất tại các hộ gia đình quy mô nhỏ.
Tập trung ở khu vực dân cư có mặt bằng chật hẹp, không có khả năng mở rộng.
Cơ sở hạ tầng làng nghề còn yếu, thiết bị công nghệ sản xuất lạc hậu và sản xuất gây ô nhiễm môi trường.
Trước xu hướng hội nhập cao, nhưng các làng nghề vẫn thiếu đội ngũ lao động có tay nghề giỏi.
Kỹ năng nghề cao và sự am hiểu về xu hướng thị trường còn yếu. Cái mà chúng tôi đang tập trung là vấn đề đào tạo để nâng cao cái nguồn nhân lực đào tạo nghề và nhất là các cái thiết kế, đào tạo thiết kế mỹ thuật để mà các cái nghệ nhân có cái ý tưởng sáng tạo. Cái quan trọng nhất của các sản phẩm ngành nghề nông thôn là vấn đề xây dựng được những cái sản phẩm có ý tưởng sáng tạo để phát triển.
Bên cạnh đó, các sản phẩm cần ứng dụng khoa học kỹ thuật trong sản xuất để nâng cao năng suất.
Chất lượng và đa dạng hóa, đồng thời đẩy mạnh các hoạt động xúc tiến thương mại các sản phẩm ngành nghề nông thôn.
Làng nghề theo chương trình xúc tiến thương mại quốc gia, chương trình xúc tiến thương mại du lịch của các địa phương.
Và chương trình mỗi xã một sản phẩm ô cốp phát triển du lịch làng nghề.